Trong thời gian qua tại huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam, hình ảnh những người phụ nữ có tinh thần trách nhiệm.
Cần mẫn trong công việc, đồng thời biết cảm thông, biết yêu thương và giúp đỡ mọi người xung quanh.
Đã trở nên rất đỗi quen thuộc đối với bà con nơi đây.
Việc làm của các chị đã để lại hình ảnh đẹp và lòng nhân ái trong tâm trí mỗi người dân.
Trong dịp chào mừng Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3, mời quý vị khán giả cùng về với Quảng Nam.
Đến thăm những người phụ nữ giàu lòng nhân ái này qua ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Dù cuộc sống gia đình còn nhiều khó khăn, nhưng với tấm lòng nhân hậu và thương người.
Khi thấy cụ Nguyễn Thị Mịch, 80 tuổi, sống gần nhà, là phụ nữ đơn thân, sống một mình, không ai chăm sóc.
Chị Nguyễn Thị Thu ở thôn Vĩnh Quý, xã Tam Vinh, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Đã bàn với chồng con nhận đỡ đầu đưa cụ về nhà nuôi, chăm sóc từ năm 2014 đến nay.
Hàng ngày chị chăm chút từng miếng ăn, giấc ngủ cho cụ.
Tất cả mọi sinh hoạt, từ ăn uống đến tắm rửa.
Vệ sinh đều do một tay chị Thu chăm lo.
Tuy chẳng phải ruột già, nhưng trong thâm tâm chị luôn xem cụ Mịch như mẹ ruột của mình. Có hai anh em là không.
Còn tại xã Tam Dân, huyện Phú Ninh, năm 2018, Chi hội Phụ nữ thôn Dương Lâm.
Đã xây dựng mô hình chia sẻ yêu thương. Với cách làm chi hội tổ chức thành lập một nhóm gồm 24 thành viên, nhận đỡ đầu chăm sóc một số phụ nữ nghèo, đơn thân, bị bệnh.

Các chị, những người phụ nữ bình thường đã làm nên những điều rất đỗi phi thường.
Họ là minh chứng lớn cho niềm tin rằng lòng tốt vẫn còn rất nhiều trong xã hội hiện đại.